Do tác động của dịch bệnh COVID-19, hoạt động xuất nhập khẩu gặp nhiều khó khăn.
Chưa khi nào hàng hóa sản xuất trong nước lại cần được kích cầu tiêu thụ nội địa như hiện nay.
Nhưng để thực hiện được điều này thì cần có vai trò của nhà nước trong việc điều tiết thị trường.
Hỗ trợ sản xuất trong nước, kích cầu tiêu dùng hàng Việt.
Các biện pháp đóng cửa biên giới, giãn cách xã hội khiến cho hoạt động sản xuất.
Kinh doanh, lưu thông hàng hóa giao thương bị ngừng trệ.
Hàng nông sản chăn nuôi của Việt Nam cũng bị thiệt hại rất lớn.
Trong đó nhiều mặt hàng vốn là xuất khẩu chủ lực trước kia.
Nay bị dồn ứ, không xuất kịp mà tiêu thụ trong nước cũng không xong.
Nhất là cái trái cây như xoài, mít, rồi đu đủ, rồi vú sữa, và nó đến thời gian thu hoạch rồi là cái giờ bán ra thị trường không bán được, giá cả thì thấp mà tìm đầu ra không có. Nông dân là bị bí tắc bà con thì hiện nay thế mà cái này nó là không thể để ngay một chốc một lát, nó chỉ có thời gian nó thôi, nó bị hư hỏng đi là thiệt thòi rất lớn về vấn đề kinh tế của bà con.
Bây giờ nói chung cái đầu ra của hợp tác xã thì không có lớn, chỉ có các cái dựa thôi.
Còn cái hợp tác xã thì hiện giờ nó đó bên công ty Đông Phương là một.
Rồi vừa rồi có nhờ bên Liên minh hợp tác xã giới thiệu chỗ hợp tác xã rau sạch.
Rồi đưa đi các siêu thị Đà Nẵng đồ đó thì bây giờ nói tiếp cận thì cũng tốt.
Nhưng mà cái tình hình dịch bệnh này thì đúng ra là bây giờ Đông Phương cũng không nghe nói tới.
Rồi cái bên bên.
Chuyển ra ngoài kia một số tiếp cận các cái siêu thị thì bữa nay là coi như là cũng như chậm lắm, rất là khó.
Đã có nhiều cuộc giải cứu các mặt hàng nông sản Việt Nam.
Nhưng chỉ là khuyến khích, kêu gọi của cộng đồng chứ không có căn cơ.
Do đó sự hỗ trợ từ phía nhà nước, ngành chức năng là rất cần thiết.
Tạo hậu thuẫn cho cung và cầu trong nước gặp nhau.
Đó có thể là những giải pháp khuyến công, khuyến nông.
Hỗ trợ xúc tiến thương mại ngay chính tại thị trường trong tỉnh, trong nước.
Tạo chuỗi liên kết sản xuất, phân phối những mặt hàng.
Là lợi thế của địa phương đi tiêu thụ ngoại tỉnh trong bối cảnh khó khăn hiện nay.